Từ ngày 1 tháng 10 năm 2019, căn cứ vào thực trạng mức độ rủi ro trong hoạt động của tổ chức tín dụng.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước hoặc Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh sẽ xem xét quyết định.
Đặt tổ chức tín dụng vào kiểm soát đặc biệt hoặc kiểm soát toàn diện.
Theo đó, các tổ chức tín dụng sẽ được đặt vào diện kiểm soát đặc biệt khi có nguy cơ mất khả năng chi trả.
Khi thiếu hụt tài sản có tính thanh khoản cao, ở mức 20% trở lên tại thời điểm tính toán tỷ lệ khả năng chi trả.
Ủy ban tự vệ Indonesia đã thông báo điều tra tự vệ với sản phẩm sợi hỗn hợp và sợi nhân tạo.
Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương khuyến cáo các doanh nghiệp có liên quan cần cẩn trọng.
Và phối hợp hợp tác với việc điều tra.
Trong thông báo, Indonesia thông báo nêu rõ các bên có quyền lợi trong vụ việc.
Cần đăng ký tham gia bên liên quan bằng văn bản trong vòng 15 ngày kể từ ngày khởi xướng điều tra.
Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị các doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu có liên quan của Việt Nam.
Thường xuyên liên lạc trao đổi với cục trong suốt quá trình điều tra để phối hợp xử lý vụ việc.
Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Lô sữa đầu tiên của Việt Nam sẽ xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Sau khi có nghị định thư giữa hai nước, đây là lần đầu tiên Việt Nam xuất khẩu.
Sang thị trường 1,4 tỷ dân bằng đường chính ngạch.
Việt Nam đã đăng ký 5 doanh nghiệp đầu tiên để xuất khẩu sữa sang Trung Quốc là.
Vinamilk, TH True Milk, Mộc Châu Milk, Nutifood và Hà Nội Milk.
Phía Trung Quốc đang xem xét hồ sơ của các doanh nghiệp này và sẽ cấp mã số xuất khẩu.
Sau khi có mã số đó, các doanh nghiệp sẽ xuất khẩu sữa sang Trung Quốc.
Dự kiến lô hàng sữa đầu tiên xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc vào trung tuần tháng 10 năm 2019.
Ngân hàng Nhà nước đang lấy ý kiến dự thảo thông tư sửa đổi bổ sung thông tư số 35/2014 TT-NHNN.
Về phí rút tiền mặt qua tài khoản thanh toán tại ngân hàng nhà nước.
Theo Ngân hàng Nhà nước, quá trình thực hiện thông tư 35 cho thấy.
Việc thực hiện thu phí rút tiền mặt đã lộ rõ một số nội dung không còn phù hợp với thực tiễn triển khai và rất cần thiết phải sửa đổi.
Đáng chú ý, Sở giao dịch, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tại tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phải thực hiện thu phí rút tiền mặt đối với khách hàng theo định kỳ theo tháng.
Sau khi tính và thu phí rút tiền mặt của tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Sở giao dịch Ngân hàng Nhà nước chi nhánh căn cứ chứng từ thu phí hạch toán khoản thu phí rút tiền mặt.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật công nghệ hàng không Việt Nam Singapore.
Liên doanh giữa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kỹ thuật máy bay Vaeco.
Và công ty ST Engineering Aerospace đã chính thức ra mắt hôm nay.
Sự ra đời của VST là hoạt động cụ thể hóa biên bản ghi nhớ hợp tác giữa VAECO và ST Aerospace.
Được ký kết vào tháng 4 năm 2018.
Với sự hợp tác của hai công ty kỹ thuật hàng không hàng đầu Việt Nam và Singapore.
Vst sẽ cung cấp dịch vụ bảo dưỡng, sửa chữa thiết bị tàu bay cho các hãng hàng không trong nước và quốc tế.
Đồng thời hỗ trợ các vấn đề kỹ thuật, việc đầu tư trang thiết bị hiện đại để vận hành công tác bảo dưỡng.
Sửa chữa thiết bị tàu bay ngay tại các cơ sở kỹ thuật hiện có của Vietnam Airlines.
Sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất sẽ giúp hàng không Việt Nam tham gia sâu vào thị trường sửa chữa.
Bảo dưỡng trang thiết bị tàu bay, đáp ứng nhu cầu phát triển bền vững của ngành hàng không Việt Nam.
Tăng thuế túi ni lông để góp phần bảo vệ môi trường là một trong những giải pháp mà Bộ Tài chính báo cáo.
Nhưng chính sách này có vẻ bất lực khi giá bán chỉ bằng 65% mức thu của thuế bảo vệ môi trường.
Qua đó cho thấy có kẽ hở rất lớn của pháp luật trong quản lý thuế.
Trong khi ô nhiễm môi trường do túi ni lông ngày càng tăng.
Thì lượng túi bị đánh thuế bảo vệ môi trường ngày càng giảm.
Từ 746 tấn năm 2014 xuống 577 tấn năm 2017, giảm 23%.
Mặt khác, số lượng túi ni lông nhập khẩu cũng tăng rất nhanh, gần 250% sau 4 năm.
Từ năm 2014 là 63,8 tấn lên hai trăm hai mươi.
Do đó nên rà soát lại các quy định hiện hành và cần thiết phải có luật xử lý phát thải chất thải, rác thải ra môi trường. Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật sẽ chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình trên sóng truyền hình nhân dân.